Người ta thường bảo bà con dân tộc giỏi chịu khổ.
Sáu năm tham gia dự án làm kinh tế, xóa đói giảm nghèo, ông Su và bà con không còn phải chịu khổ nữa.
Nhờ có bộ đội tuyên truyền kiến thức, hướng dẫn kỹ năng chăn nuôi trồng trọt, bà con đã chịu khó làm lụng.
Ngoài cây ngô cây lúa, bà con còn trồng rừng, trồng cây ăn trái cho thu hoạch cao, chăn nuôi trồng hồi, trồng dâu nuôi tằm.
Bà con đã biết cách tận dụng tiềm năng thế mạnh của đất đai.
Và điều kiện khí hậu của vùng để sản xuất nông nghiệp mang lại hiệu quả kinh tế.
ban đầu chỉ có tám hộ gia đình tham gia dự án
Về sau thì các anh đã hướng dẫn được những cái kỹ thuật và cái công chăm sóc thì bà con cũng thấy dễ hơn. Ban đầu chỉ có 8.000 hộ gia đình tham gia dự án.
Với gần 40.000 nhân khẩu, bao gồm 9 dân tộc Mông, Tày, Nùng, Giao, Sán Chỉ, Lô Lô, Quý Châu, Hoa, Kinh.
Sáu năm sau, tính hiệu quả thiết thực của dự án được bà con ghi nhận.
Đã có hơn 11 hộ gia đình với gần 58 nhân khẩu có mặt trong dự án kinh tế của đoàn 799.
Nhân dân các dân tộc anh em đang lan tỏa bao phủ vùng biên giới.
Ở những nơi gian khó nhất, bàn tay công sức lao động của bộ đội và bà con nhân dân đã khiến đất mở miệng cười.
Chưa có khi nào biên cương chủ phú một màu xanh, nhà nhà có cơm ăn áo mặc như vậy.
Thu nhập bình quân đạt 14 triệu 500 nghìn đồng một người một năm.
Không ai có thể hình dung, gần 20 năm trước, thu nhập bình quân của bà con chỉ đạt 1.300.000 đồng một người một năm. Trồng được rừng rồi thì là mình sẽ có cái nguồn vốn và cái để mà mình sẽ thu hoạch và hàng năm với lại là từ từ nay trở đi mình.

Cũng là hành trình của nhiệt huyết và tình cảm mà các anh dành cho bà con các dân tộc vùng sâu vùng xa.
Cán bộ của các đội sản xuất, mà đội sản xuất số 3 là cũng đứng trên trên với người dân thì ăn cùng dân, ở cùng dân và làm cùng dân.
Và nghe những cái tiếng nói của bà con.
Trước khi thực hiện các dự án thì đơn vị cũng đi khảo sát, đi lấy cái nhu cầu của bà con.
Bà con thích trồng cây gì, trồng nuôi con gì thì đơn vị là triển khai.
Đấy là nghe người dân nói và ăn ở cùng bà con thì được bà con rất tin tưởng và thực hiện các dự án được đạt hiệu quả.
Yêu cầu nhiệm vụ đòi hỏi phải như thế.
Cùng ăn, cùng ở, cùng làm và cùng nói tiếng đồng bào.
Nếu mà không muốn cái cục này thì chả làm được cái gì cả.
Về tất cả các nhiệm vụ của tôi là đều.
Ở cái địa bàn ấy cả, cái địa bàn của các cái xóm vùng sâu, vùng xa, vùng biên giới hết.
Các cái xã là và cái xã, các cái xóm là đều có xóm đặc biệt khó khăn.
Nếu mà muốn đưa cái dự án nào xuống đấy để thực hiện các cái mục tiêu nhiệm vụ của mình thì đều phải có cái lực lượng như thế.
Và phải thực hiện đúng, phải thực hiện tốt cái phương châm đấy.
Bằng sự kiên trì và trách nhiệm vì dân, lúc thì đêm tối đến thăm hỏi, lúc thì buổi sáng ghé qua.
Như mưa dầm thấm lâu, bà con hiểu ra.
Và dân ủng hộ.
Nhiều hủ tục lạc hậu, tập quán sản xuất không còn phù hợp với chủ trương của Đảng và Nhà nước đã bị xóa bỏ.
Trong cái công tác hướng dẫn của đoàn kinh tế quốc phòng 799 cũng nhờ anh Tuân ở trong đội 3.
Cũng tận tình về hướng dẫn cho bà con đến tận nơi để cho bà con thực hiện về công tác là trồng rừng và bảo vệ rừng.
Xã Cốc Pàng, xã Thượng Hà.
Là hai xã giáp biên, dân số hơn 1.000 hộ, bốn dân tộc Tày, Nùng, Dao, Mông sinh sống.
Do tính phức tạp của vùng biên giới cùng với nhận thức hạn chế.
Vẫn còn hiện tượng bà con dân tộc vượt biên giới trái phép sang Trung Quốc qua các lối mòn.
Các đồng chí nỗ lực tuyên truyền, vận động, giữ dân ổn định vùng biên cương.
Giao cho bà con thực hiện dự án trồng hơn 300 hectare rừng trên vành đai biên giới.
Cấp bò cái sinh sản, lợn đen, thuê dân chăm sóc rừng với mức kinh phí 17 triệu trong 4 năm.
Tính riêng năm 2013, xóm Nà Nhùng có 74 hộ nghèo thì đến nay chỉ còn hơn 10 hộ nghèo.
Đơn vị thì cũng kết hợp với chính quyền địa phương cũng tuyên truyền vận động.
Rồi là cũng triển khai nhiều các dự án, ví dụ như dự án trồng rừng, trồng cây quế, cây lát, cây dâu tằm.
Rồi là cấp con giống.
Để cho bà con có công ăn việc làm, để giảm cái tỷ lệ người dân sang Trung Quốc.
Rồi tăng cái thu nhập của bà con thì bà con yên tâm công tác.
Tham gia dự án này kinh tế mình khá hơn, không sang Trung Quốc làm thuê nữa.
Sau 18 năm gắn bó trên mảnh đất Cao Bằng, Đoàn Kinh tế Quốc phòng 799 đã thực hiện hai nhiệm vụ quan trọng.
Từng bước xây dựng kinh tế, giữ vững biên cương.
Ngân sách nhà nước được sử dụng để triển khai các dự án.
Kinh tế hỗ trợ bà con vùng biên giới xóa đói giảm nghèo, góp phần nâng cao chất lượng đời sống.
Việc đầu tư xây dựng các dự án kinh tế quốc phòng là một trong những hình thức tuyên truyền sâu rộng.
Để người dân hiểu được chủ trương đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước.
Đối với vùng sâu vùng xa, đặc biệt là vùng biên giới.
Giãn dân, ổn định dân cư tại các xóm xã biên giới, góp phần hình thành các cụm làng bản dọc biên cương.
Xây dựng vành đai dân cư, giữ vững sự ổn định về kinh tế xã hội, an ninh chính trị.
Tạo thế trận vững chắc toàn dân bảo vệ Tổ quốc.
Hoạt động của chúng tôi đều là gắn bó với cấp ủy chính quyền và đồng bào các dân tộc trên địa bàn, triển khai các cái nhiệm vụ kinh tế quốc phòng, xây dựng các cái ổn định, tham gia xây dựng ổn định cái dân cư biên giới, xây dựng cơ sở hạ tầng để cung cấp các cái điều kiện là sinh hoạt và đảm bảo đời sống cho đồng bào ở trên các địa bàn biên giới để người ta yên tâm.
Đồng bào yên tâm bám đất, bám làng và giữ được biên giới, được chủ quyền biên giới của Tổ quốc.
Men theo con đường nhiều đá tảng, ổ gà và hố voi, dài khoảng 20 km đến với điểm trường tiểu học thôn Lũng.
Xã Khánh Xuân, huyện Bảo Lạc, nơi có ngôi trường của trẻ em dân tộc thiểu số.
Có đến tận nơi mới thấy những vất vả của đồng bào vùng cao.
Cây không thể xanh tươi.
Nếu không có mảnh đất tốt, trẻ em không thể học tập.
Thầy cô không thể yên tâm giảng dạy trong ngôi trường xuống cấp, hoang tàn, tường bao chóc lở vôi vữa.
Thưa quý vị và các bạn, đây là trường tiểu học Thôn Lũng, xã Khánh Xuân, huyện Bảo Lạc, tỉnh Cao Bằng.
Từ rất nhiều năm trước, học sinh dân tộc Tày Nùng Giao đã học tập trong ngôi trường sập sệ như thế này.
Trước thực tế khó khăn của các em, Đoàn Kinh tế Quốc phòng 799 đã xây tặng các em một ngôi trường mới khang trang hơn.
Với mong muốn bà con vùng cao sẽ nhanh chóng xóa mù chữ.
Năm 2014, đoàn 799 xây ngôi trường mới, đưa thầy cô trường tiểu học thôn Lũng lên điểm cao trên núi, không lo lũ lụt ngập úng.
Nhờ người dân địa phương hiến tặng đất, ngôi trường mới được xây dựng khang trang hơn.
Không có điện, không có sóng điện thoại, thầy trò điểm trường này vẫn cảm thấy tự hào có một nơi yên ổn để học tập. Con rất là yêu quý các.
Đoàn 799 hỗ trợ xây con mương này, hệ thống thủy lợi ổn định, đồng rau xanh rì, bà con yên tâm sản xuất. Từ khi có đoàn 799 ở bên bộ đội, bộ chỉ huy biên phòng, bộ đội biên phòng về làm ở đây thì bà con có thuận lợi là thứ nhất là cái được cái tưới tiêu về đồng ruộng, thứ hai là được cái thoát nước úng, nước lụt. Là nhiều khi bà con nó gánh từ mương ở ngoài vào thôi, còn bây giờ bơm thì.
Còn đây là dự án chăm sóc sức khỏe cho đồng bào huyện Hà Quảng sắp được hoàn thiện.
Ở mỗi phân khu, luôn có cán bộ chiến sĩ nằm vùng bám dân, kết hợp với chính quyền địa phương xuống xóm tuyên truyền cho từng hộ dân hiểu được ý nghĩa của mỗi dự án sắp được triển khai.
Bà con không ủng hộ giúp đỡ, dự án sẽ không thể thành công.
Cái dự án của bệnh xá này thì đầu tiên là chúng tôi thực hiện là để hỗ trợ cho bà con về cái khám chữa bệnh miễn phí.
Rồi là điều trị tuyến ban đầu cho những cái ca bệnh nhân mà có nặng.
Còn để do là đường xá đi lại khó khăn cho nên là chúng tôi cũng tạo giúp đỡ bà con nhân dân về bước nào đó trong quá trình khám chữa bệnh.
Thiết kế rồi thẩm định thì người ta đã tính đến yếu tố an toàn.
Thì đảm bảo trong quá trình cơ.
công ty đã tính đến yếu tố an toàn
Thi công rất nhiều công trình trên địa bàn của tỉnh Cao Bằng.
Và nói chung và các địa bàn các vùng sâu vùng xa.
Ví dụ Bảo Lạc, Bảo Lâm, Hà Quảng, Thông Nông.
Với các địa hình rất phức tạp về điều kiện khí hậu.
Và để các công trình xây dựng này đảm bảo đưa vào khai thác sử dụng được an toàn.
An toàn và cái tính bền vững và khai thác sử dụng được hiệu quả.
Những người thợ đây là những người lính.
Cho nên là đã làm cái gì đó là phải làm chất lượng.
Phải có chất lượng và phải đem lại cái hiệu quả thiết thực.
Nó phải thiết thực chứ không phải là làm xong bỏ, không được.
Hầu hết các bạn thấy là tất cả các công trình.
Các cái dự án chúng tôi xây dựng trên này đều phát huy tốt.
Đã có rất nhiều dự án về kinh tế giáo dục.
Điện đường trường trạm được hiện thực hóa.
Giúp bà con vùng biên giới bớt nghèo bớt khổ.
Cán bộ chiến sĩ đoàn 799 luôn thực hiện phương châm.
Cùng ăn, cùng ở, cùng làm, cùng nói tiếng dân tộc.
Được dân quý dân thương.
Có như vậy, tình quân dân mới thắm đượm.
Bao khó khăn vất vả.
Cũng sẽ vượt qua, biên cương giàu mạnh, biên giới giữ vững.